Từ nhiều năm nay, vườn cò Đông Xuyên ở xã Đông Tiến, tỉnh Bắc Ninh được coi như là báu vật mà thiên nhiên đã hào phóng ban tặng.
Trải qua biết bao thăng trầm, biết bao lần đàn cò nơi đây phải đối mặt với nạn săn trộm, sự biến đổi khắc nghiệt của môi trường và tác động của cuộc sống.
Nhờ có ý thức giữ gìn của người dân nơi đây, đàn cò luôn được bảo vệ an toàn.
Đã từ lâu vùng đất Đông Xuyên là nơi trú ngụ của hàng vạn con cò với đủ chủng loại màu sắc khác nhau như cò trắng, cò trắng mỏ vàng chân đen, cò lửa, cò bợ.
Khi từng đàn cò từ các lùm cây cùng nhau vỗ cánh bay lên dợp trời để bắt đầu ngày mới đi kiếm ăn.
Và khi chiều tà, tiếng chim gọi nhau bay về tổ vang vọng khắp vùng như nói lên cuộc sống bình yên nơi đây.
Năm 1994 thì nhân dân cùng với chi bộ Đảng.
Chính quyền thì mới tái tạo lại ngôi đình.
Thì đồng thời cái năm đó là khi mà dựng đình thì chim quòng bắt đầu về.
Tôi còn nhớ là những năm đấy là pháo còn nhiều, chưa có luật cấm pháo.
Mà xung quanh khu vực này là đốt khói um tùm nhưng mà cò vẫn về rầm rập.
Cò về đây tập trung con đông thì là một phụ huynh thì có con nhỏ thì tôi sẽ đưa con đến đây để biết được về một cái môi trường sinh học của con.
Thì nó gần gũi thiên nhiên.
Cho con giáo dục.
Con ý thức về môi trường, bảo vệ môi trường.
Với tâm niệm đất lành chim đậu, mọi người dân thôn Đông Xuyên luôn có ý thức giữ gìn và bảo vệ đàn cò không bị xâm hại.
Nhận thức được ý nghĩa của đàn cò đối với công tác bảo tồn đa dạng sinh học.
Những năm trở lại đây, xã Đông Tiến cũng đã thành lập ban quản lý vườn cò để huy động sự vào cuộc của cả hệ thống cấp ủy, chính quyền và người dân cùng tham gia bảo vệ.
Tổ này cũng thường xuyên.
Tuyên truyền quản lý nhắc nhở, ngăn chặn tình trạng ngăn cắp, ngăn săn bắt trái phép.
Kịp thời có hiện tượng là trong ban chúng tôi đã kịp thời ngăn chặn.
Về lâu dài, người dân Đông Xuyên mong muốn chính quyền địa phương sớm đưa vườn cò này trở thành một địa điểm du lịch sinh thái trong tương lai.
Qua đó góp phần quảng bá hình ảnh vùng đất Đông Xuyên của tỉnh Bắc Ninh yên bình, mến khách.